Thực hiện cuộc vận động không vứt rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Và chương trình giảm sử dụng túi ni lông, mỗi cán bộ, công chức, viên chức thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cam kết không dùng các sản phẩm nhựa một lần.
Mời quý vị đến với những ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là nơi bán chai, cốc đựng nước và ống hút bằng inox.
Do Hội sinh viên trường Đại học Ngoại ngữ và Tin học Tp Hcm tự thiết kế.
Đạt để bán cho giáo viên, sinh viên sử dụng.
Chai đựng nước này được sử dụng lâu dài và rất thân thiện với môi trường.
Để chung tay hưởng ứng cái phong trào bảo vệ môi trường.
Bên hội sinh viên của trường em đã tổ chức cái việc bán ly này để giảm thiểu cái việc sử dụng rác thải nhựa.
Thay vì các bạn sẽ một cái ly như thế này, các bạn có thể thay thế cho hàng trăm cái ly nhựa.
Nó góp phần bảo vệ môi trường rất là nhiều.
Hưởng ứng cuộc vận động nhằm giảm thiểu sử dụng rác thải nhựa khó phân hủy với môi trường.
Từ đầu tháng 6 đến nay, mỗi cán bộ.
các trường học trên địa bàn
Các trường học trên địa bàn thành phố đã ký cam kết nói không với rác thải nhựa.
Trong các cuộc họp hiện nay của thành phố và các ngành.
Đã không còn sử dụng nước khoáng đóng chai, ly cốc nhựa, ống hút sử dụng một lần.
Và hiện nay thì nói thực ra là ở chợ thì các cái túi ni lông các thứ thì hiện nay người ta vẫn dùng.
Nhưng mà dân ở phường Bến Nghé thì bà con cũng đã có cái ví dụ như cái giỏ xách.
Hoặc là dùng những các cái hình thức túi giấy để đi chợ.
Hộ gia đình đã sử dụng cái đó sau khi phụ nữ phát động.
Thành phố Hồ Chí Minh tuyên truyền vận động nhân dân, doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Không sản xuất và mua bán túi ni lông, cốc nhựa, ống hút v v.
Đối với các siêu thị trong quý i năm 2020.
Phải chấm dứt sử dụng túi ni lông để bán hàng.
Mà phải thay thế bằng túi giấy hoặc các vật dụng khác dễ tiêu hủy và thân thiện với môi trường.